trong khi đó ngày bảy tháng mười một hàn quốc đã ghi nhận gần một trăm linh ca mắc mới
Vào ngày 5 tháng 11 tại các trường học ở Seoul, Gyeonggi và tỉnh Chungcheongnam. Do đó, chính quyền Hàn Quốc đã xúc tiến quyết định đóng cửa trường học. Ngày 6 tháng 11, Cơ quan Kiểm soát Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA đã công bố thêm 145 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2. Trong khi đó, ngày 7 tháng 11, Hàn Quốc đã ghi nhận gần 100 ca mắc mới. Giới chức Mexico thông báo những trận mưa lớn do ảnh hưởng của bão Eta đã khiến ít nhất 20 người thiệt mạng ở bang Chiapas, miền nam nước này.
Mưa bão cũng gây lở đất ở ít nhất 20 địa điểm ở Chiapas.
Chính quyền bang cho biết mực nước của 5 con sông đã dâng tràn bờ và ba thị trấn ở bang này đang trong tình trạng bị cô lập do.
Trong khi đó, giới chức Honduras cho biết lũ lụt ở miền Bắc và Tây Bắc nước này do mưa bão gây ra khiến 23 người thiệt mạng.
Ảnh hưởng tới hơn 1,7 triệu người và 1 triệu ngôi nhà ở nước này.
Các nhà khoa học Mỹ và Anh vừa cảnh báo nhiệt độ toàn cầu có nguy cơ tăng vượt mức giới hạn mà Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu đã đề ra.
Nguyên nhân đáng chú ý lại là từ hoạt động sản xuất thực phẩm của con người làm tăng lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Nghiên cứu cho thấy hệ thống thực phẩm nuôi sống 7,7.
Người trên trái đất, chiếm gần 1/3 lượng khí thải trên toàn cầu, gồm khí thải từ việc phát quang đất, phá rừng, sử dụng phân bón và chăn nuôi.
Các nhà khoa học cảnh báo nếu không sớm giải quyết vấn đề này, lượng khí thải liên quan đến thực phẩm.